Liên quan đến sới bạc khủng tại xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang do Nguyễn Ngọc Thuận còn gọi là Út Gà cầm đầu.
Sau nhiều ngày xét xử sơ thẩm, vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Ngọc Thuận 5 năm tù.
Về tội tổ chức đánh bạc và 2 năm tù về tội đánh bạc. Tổng hợp hình phạt đối với bị cáo Thuận là 7 năm tù.
Riêng đối với 42 bị cáo còn lại với mức án từ 1 năm tù treo cho đến 3 năm tù giam về các tội tổ chức đánh bạc, gá bạc và đánh bạc.
Đồng thời, buộc các bị cáo giao nộp lại số tiền thu lời bất chính trên 417 triệu đồng sung ngân sách nhà nước.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 2 tháng 8 năm 2020, Công an tỉnh An Giang đã tiến hành kiểm tra, phát hiện, bắt quả tang Nguyễn Ngọc Thuận.
Cùng với các đồng phạm đang tổ chức cho hàng trăm con bạc tham gia đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Với hình thức là đá gà và lắc tài xỉu tại khu đất trống ở ấp Hà Bao 1, xã Đa Phước, huyện An Phú.
Tăng vật thu giữ là gần 630 triệu đồng trên chiếu bạc, trên người các đối tượng và xung quanh khu vực sòng bạc cùng với nhiều tăng vật khác có liên quan.
Cùng ngày, Công an tỉnh An Giang đã khám xét khẩn cấp nơi ở của Thuận tại ấp Hà Bao 1, xã Đa Phước, huyện An Phú.
Thu giữ hơn 300 triệu đồng, hai xe ô tô và các công cụ dùng để đánh bạc.
Quá trình điều tra xác định, Thuận cùng với các đồng phạm đã tổ chức hai chiếu bạc cho nhiều người tham gia đánh bạc bằng hình thức đá gà và lắc tài xỉu.
Được thua bằng tiền nhằm thu tiền sâu của các trận đá gà và thu tiền sâu 50% tiền bao của mỗi ván tài xỉu.
Ngoài ra, Thuận còn hùn vốn tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà một trận với tổng số tiền.